Theo Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm, ngày mai 8 tháng 2, đơn vị này sẽ khởi công xây dựng hai cầu vượt ở khu vực sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Cho xe lưu thông theo hướng từ đường Trường Sơn vào ga quốc tế dài 303,8 m, nhánh cầu vào ga quốc nội dài 153,8 m, cầu có tính không 4,75 m, mặt đường dưới cầu rộng 40 m.
Được tổ chức giao thông bằng đèn tín hiệu kết hợp với các đảo phân làn, tổng mức đầu tư hơn 242 tỷ đồng.
Xây dựng hệ thống chiếu sáng sử dụng đèn led, trồng cây xanh, tổng mức đầu tư công trình là 504 tỷ đồng.
Sở Giao thông Vận tải cho biết hai dự án trên đã được Thủ tướng Chính phủ chấp thuận từ đề xuất của Ủy ban Nhân dân thành phố cho xây công trình theo lệnh khẩn cấp.
Do đó, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh được chỉ định nhà thầu thi công để sớm kéo giảm ùn tắc giao thông ở cửa ngõ sân bay Tân Sơn Nhất.